Tối qua, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang, Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên.
Phát hiện Vàng A Dơ đang tàng trữ hai gói ni lông màu xanh, bên trong có chứa 400 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 7 giờ tối qua, Vàng A Dơ được một nam giới rủ đi giao ma túy cho một người không rõ danh tính.
Ở xã Pomlot, huyện Điện Biên để nhận tiền công 500.000 đồng.
Khi đến đèo Tây Trang, khu vực giáp danh giữa xã Na Ư và xã Pomlot thuộc huyện Điện Biên.
Đối tượng bị phát hiện bắt giữ, vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên mở rộng điều tra và hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án theo quy định của pháp luật.